Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt tù nhóm 7 đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tại nhiều huyện trên địa bàn tỉnh.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 7 năm 2018, 7 bị cáo này đã thực hiện 41 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk với tổng tài sản bị chiếm đoạt gần 800 triệu đồng.
Các bị cáo dùng các công cụ như xà beng, dao, tuốc nơ vít để cậy, phá khóa cửa, đột nhập vào trong nhà lấy tài sản đem đi bán, cầm cố, lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo với tổng mức án 57 năm 6 tháng tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản.